Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm và làm việc với huyện Thanh Trì.
Về kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị 7 tháng đầu năm, nhiệm vụ và giải pháp trọng tâm 5 tháng cuối năm 2000.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Thanh Trì đã đạt được trong những năm qua.
Đặc biệt là những thành công trong công tác xây dựng nông thôn mới khi Thanh Trì sắp cán đích huyện nông thôn mới.
Tuy nhiên, huyện Thanh Trì vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế như cơ sở hạ tầng chưa đáp ứng yêu cầu phát triển, sản xuất nông nghiệp đã hình thành.
Một số vùng chuyên canh nhưng quy mô còn nhỏ, chưa tạo ra sản phẩm có thương hiệu.
Trong thời gian tới, huyện cần đẩy mạnh sản xuất lúa chất lượng cao, tham gia hỗ trợ người dân đẩy mạnh cơ giới hóa để tăng năng suất lao động.
Đồng thời tiếp tục mở rộng các vùng chuyên canh.
Với mục tiêu đến năm 2020, Thanh Trì phát triển trở thành quận, đồng chí Hoàng Trung Hải lưu ý huyện cần tiếp tục phấn đấu để đạt được những tiêu chí của một quận.